Tiếp tục với những thông tin của môn thể thao vua.
Ngay sau khi Messi nhận án phạt cấm thi đấu từ Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA.
Đội tuyển Argentina đã phải nhận thất bại trong lượt trận vừa qua tại vòng loại World Cup 2018 khu vực Nam Mỹ trước Bolivia.
Để giải nguy cho hoàn cảnh khó khăn này, Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Argentina, ông Claudio Tapia.
Đang có những động thái để giảm bớt án phạt cho ngôi sao của Barcelona.
Argentina đã phải nhận thất bại với tỷ số 0-2 trong chuyến làm khách tới sân của Bolivia, trong hoàn cảnh thiếu đi đội trưởng Messi.
Sau hành vi chỉ trích trợ lý trọng tài ở trận thắng Chile cuối tuần trước.
Siêu sao đang thi đấu cho Barcelona đã bị FIFA cấm thi đấu 4 trận cho đội tuyển quốc gia.
Trong hoàn cảnh đội bóng giàu truyền thống của bóng đá Nam Mỹ này.
Đang có nguy cơ không có vé tham dự vòng chung kết World Cup năm sau khi đã rớt xuống vị trí thứ 5 của bảng đấu khu vực.
Chủ tịch mới của Liên đoàn bóng đá Argentina, ông Claudio Tapia đã tuyên bố sẽ kháng cáo bản án này.
Tất cả mọi người thuộc Liên đoàn bóng đá Argentina và những người có liên quan sẽ làm tất cả.
Để đòi lại sự công bằng cho Messi.
Bản kháng cáo sẽ được thực hiện sớm nhất có thể.
Các chuyên gia sẽ được mời đến để làm việc với FIFA.
Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để giảm nhẹ án phạt không công bằng này.
Ông Claudio Tapia vừa mới nắm quyền chủ tịch Liên đoàn bóng đá Argentina hôm 29 tháng 3 vừa qua.
Sau quãng thời gian khủng hoảng của AFA về quản lý và tài chính kể từ năm 2015.
Khi mà vị cựu chủ tịch đã có 35 năm trên cương vị này là Julio Grondona.
Qua đời vào năm 2014.
Cũng trong phát biểu của mình, ông Tapia cho biết sẽ để huấn luyện viên Edgardo Bauza.
Có thêm cơ hội tìm lại những kết quả khả quan cho đội tuyển Argentina. Thời gian qua, tương lai của huấn luyện viên trưởng câu lạc bộ Arsenal.
Wenger đang là chủ đề gây nhiều tranh cãi. Với thành tích không tốt cùng đội bóng thành London, rất nhiều cổ động viên của pháo thủ đã yêu cầu sa thải huấn luyện viên người Pháp. Trong khi đó, ban lãnh đạo đội bóng lại đề nghị bản hợp đồng mới có thời hạn 2 năm với chiến lược gia 67 tuổi.
Và tại buổi họp báo trước trận đấu với Man City ở vòng 30 Premier League.
Tương lai của ông thầy người Pháp vẫn được giới truyền thông quan tâm đặc biệt.
Không phải hôm nay, nhưng với tôi, mọi chuyện rất rõ ràng.
Ở lại 2 tháng hay 2 năm, điều đó không ảnh hưởng gì đến tâm trí và sự tập trung cho công việc của tôi hiện tại.
Khi được hỏi về tương lai của tiền đạo chủ lực Alexis Sanchez, huấn luyện viên Wenger cũng đưa ra những quan điểm của bản thân.
Trước đây, Arsenal gặp nhiều khó khăn về tài chính, do đó câu lạc bộ phải bán đi cầu thủ tốt nhất của mình.
Nhưng hiện tại đã khác, Sanchez là cầu thủ chuyên nghiệp.
Tôi không thấy những biểu hiện tiêu cực của cậu ấy. Sanchez muốn giành chức vô địch, tất nhiên đó là điều ai cũng muốn.
Những ngày gần đây, nhiều tờ báo Anh đã đưa ra thông tin về việc câu lạc bộ Chelsea coi Alexis Sanchez là mục tiêu theo đuổi số 1 ở kỳ chuyển nhượng mùa hè.
Nhưng chắc chắn Arsenal sẽ làm mọi cách để ngăn cản thương vụ này xảy ra.